Mới đây, lực lượng 161 Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai vừa bắt quả tang đối tượng đột nhập vào một cửa hàng FPT trên địa bàn để trộm nhiều tài sản trị giá hơn 1 tỷ đồng, góp phần bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Ghi nhận ngay sau đây của phóng viên thời sự.
Dạng sáng ngày 12 tháng 11, trong quá trình tuần tra kiểm soát bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn, khi đến địa bàn ấp 1C xã Phước Thái.
Lực lượng phối hợp tổ công tác 161 công an huyện Long Thành và công an xã Phước Thái phát hiện đối tượng Lê Phan Anh Thuận trú tại xã Phước Thái, huyện Long Thành đang trộm cắp tài sản tại cửa hàng FPT.